Trên cơ sở diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh.
Chủng virus mới Delta có tốc độ lây lan nhanh hơn, nguy hiểm hơn với nhiều tình huống đặc thù chưa có tiền lệ.
Thủ tướng yêu cầu Thường trực Thành ủy thành phố cần tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, kịp thời chỉ đạo cấp ủy và chính quyền các cấp.
Căn cứ chức năng và nhiệm vụ được giao, bám sát tình hình dịch bệnh và đặc điểm của từng địa bàn.
Để tổ chức triển khai kịp thời, đúng quy định, hiệu quả. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu thành phố với.
Vừa chống dịch vừa sản xuất, chống dịch để sản xuất, sản xuất để chống dịch, chống dịch hiệu quả để nhanh chóng ngăn chặn, kiềm chế, đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng cũng tạo thuận lợi tối đa để các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Nhà máy và cơ sở sản xuất tiếp tục hoạt động.
Bên cạnh đó là tăng cường công tác thông tin tuyên truyền và vận động để nhân dân hiểu.
Bình tĩnh, chia sẻ và tích cực thực hiện các giải pháp phòng chống dịch an toàn, hiệu quả.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hoạt động thông tin xuyên tạc, gây nghi ngờ, làm dối nội bộ.
Nhất là các hành vi biểu hiện cực đoan, kích động.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế chủ động phối hợp ưu tiên phân bổ vaccine sẽ về trong tháng 7 năm 2021 cho thành phố.
Đồng thời chỉ đạo hướng dẫn việc tổ chức tiêm vaccine kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành có liên quan chỉ đạo các đơn vị.
Lực lượng chức năng chủ động phối hợp chặt chẽ với thành phố trong quá trình triển khai các hoạt động phòng chống dịch.
Và bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đời sống tối thiểu của nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương chủ động phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, đồng thời chia sẻ trách nhiệm, cảm thông với thành phố.
Trên cơ sở đề nghị của thành phố, hỗ trợ thành phố cả nguồn nhân lực và trang thiết bị phòng chống dịch.
Có phương án tiếp nhận các phương tiện giao thông vận tải, hàng hóa và người đến từ thành phố.
Bảo đảm đúng quy trình, thủ tục, yêu cầu về phòng chống dịch.
Tại cuộc họp khẩn chiều tối qua với bộ phận thường trực của Bộ Y tế hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh chống dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế huy động khoảng 10.000 cán bộ nhân viên y tế tham gia hỗ trợ chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các địa phương đang là điểm nóng dịch bệnh gồm Đồng Nai, Bình Dương, Quảng Ngãi, Phú Yên, Đồng Tháp, Long An, Tiền Giang.
Bộ Y tế đã thành lập 7 đoàn công tác của Bộ đến hỗ trợ chống dịch tại các địa phương này.
Đội ngũ gần 10.000 cán bộ nhân viên y tế chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh nhằm giúp thành phố ứng phó với diễn biến của dịch.
Đồng thời bố trí thay đổi nhân lực với các biện pháp luân chuyển, đảo quân để bảo đảm sức chiến đấu cho đội ngũ y tế tại tp hcm.
Hiện nay hơn 3.300 cán bộ nhân viên y tế các đơn vị thuộc Bộ Y tế, sinh viên các trường y dược thuộc Bộ Y tế đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục huy động lực lượng y bác sĩ, nhân viên y tế tham gia phục vụ tại các bệnh viện giã chiến, lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Dự kiến Bộ Y tế sẽ thiết lập 24 đoàn công tác cho thành phố Thủ Đức và tất cả các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh trong kiểm soát dịch bệnh.
Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định cho biết nhằm ngăn ngừa dịch COVID-19 không lây lan xâm nhập vào thành phố biển Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định sẽ triển khai thực hiện test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho khoảng 30.000 người là cán bộ và người dân toàn thành phố.
Đợt test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 diện rộng sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày hôm nay tại 37 địa điểm trên địa bàn toàn thành phố Quy Nhơn.
Những đối tượng được xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 đợt này gồm người đi từ thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương vùng có dịch về thành phố.
Lái xe taxi, các tài xế xe ôm, xe thồ, bán vé số, lao động tự do trên địa bàn, các trường hợp đang thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú.
Nhân viên, người lao động của Công ty Cổ phần Môi trường Bình Định, Công ty Cổ phần Công viên Cây Xanh và Chiếu sáng Đô thị Quy Nhơn đang thực hiện các nhiệm vụ tại nơi công cộng.
Tiếp xúc thường xuyên các nguy cơ dịch bệnh. Nhân viên tiểu thương buôn bán ở các chợ, nhân viên, người lao động tại các siêu thị, bến xe trên địa bàn tỉnh cũng nằm trong diện xét nghiệm đợt này.
Từ 0 giờ sáng nay, tỉnh Long An cũng áp dụng cách ly xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 tại thành phố Tân An và 4 huyện gồm Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước và Cần Giuộc.
Các địa phương còn lại áp dụng giãn cách xã hội theo tinh thần của chỉ thị số 15.
Những người ngoài tỉnh muốn vào Long An phải có giấy chứng nhận xét nghiệm âm tính không quá 5 ngày.
Còn đối với chuyên gia, nhà quản lý và công nhân lao động làm việc ngoài tỉnh chưa có giấy xét nghiệm COVID-19 thì không đến nơi làm việc và thông báo với địa phương để được xét nghiệm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Long An, tính từ đầu mùa dịch đến trưa ngày 7 tháng 7, tỉnh Long An ghi nhận 253 ca mắc COVID-19.
Phần lớn các địa phương có số ca bệnh cao đều ở khu vực giáp danh với thành phố Hồ Chí Minh như các huyện Cần Giuộc, Bến Lức và Đức Hòa.
Tối qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cho biết là Cà Mau có thêm 7 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các trường hợp này đều liên quan đến bệnh nhân số 22.348 trú tại xã Tân Phú, huyện Thới Bình.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo kể từ 0 giờ ngày 8 tháng 7, địa phương tạm dừng các hoạt động.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh dịch vụ quán bar, vũ trường, karaoke, phòng game, dạp chiếu phim, cơ sở massage, cơ sở dịch vụ thẩm mỹ tạm dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Các công ty, doanh nghiệp, hộ gia đình kinh doanh ăn uống không được mua bán tại chỗ, chỉ được mua bán bằng hình thức mang về, đặt hàng và thanh toán trực tuyến.
Người giao hàng phải bảo đảm đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch, không tập trung quá 10 người tại một địa điểm ngoài công sở, bệnh viện, trường học.
Yêu cầu tất cả các công dân khi đến và về tỉnh Cà Mau cung cấp kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 3 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Thời gian thực hiện kể từ giờ ngày 8 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công đường dây hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lớn.
Đây là chiến công đầu tiên của lực lượng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Nam chỉ sau 2 ngày thành lập đơn vị.